Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức 24 giờ mới nhất. Kính thưa quý vị, vừa qua vụ nam sinh lớp 8 bị tấn công dẫn đến tử vong ở Long Biên, Hà Nội đã gây bức xúc dư luận. Sáng ngày 23 tháng 5, một số người tự xưng là TikToker, YouTuber xuất hiện tại đám tang của nam sinh này để
Livestream khiến người nhà rất bức xúc. Sáng ngày 23 tháng 5, gia đình chị L, mẹ của cháu D, nạn nhân trong vụ nam sinh lớp 8 bị bạn học tấn công chết não dẫn đến tử vong, đã tổ chức tang lễ tiễn đưa cháu D về nơi an nghỉ cuối cùng.
Trong không khí trầm lắng, những tiếng kèn, tiếng nấc khóc thương của người thân vang vọng quanh ngôi nhà nhỏ ở xã Đồng Lương, huyện Cẩm Khê, Phú Thọ, khiến ai nấy đều xót xa.
Anh NTL, cậu của cháu D cho biết, khoảng 16 giờ ngày 20 tháng 5, cháu D được chuyển viện từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Tới Bệnh viện Nhi Trung ương.
Anh L nghẹn ngào chia sẻ, tại Bệnh viện Nhi Trung ương, các bác sĩ bảo với gia đình tình hình sức khỏe của D không ổn, sau đó D được đưa vào phòng điều trị tích cực.
Sáng hôm sau, anh L về nhà có chút việc, chị L ở lại bệnh viện. Anh vừa về tới nhà thì nhận được cuộc điện thoại của chị về việc cháu D không qua khỏi.
Nhận được tin, anh L lặng người, sau đó anh nhanh chóng trở lại bệnh viện.
Theo một số người thân của gia đình cháu D cho biết, kể từ lúc cháu D tử vong cho đến sáng ngày 23 tháng.
Gia đình chưa nhận được lời hỏi thăm từ gia đình thiếu niên M, nghi phạm tấn công D tử vong.
Cũng tại đám tang, một số người tự cho là TikToker, YouTuber đã đến lễ tang của cháu D livestream trực tiếp khiến người nhà bức xúc.
Sau đó người thân gia đình chị L đã yêu cầu những người này dừng lại.
Tuy nhiên, một nam tiktoker không dừng lại theo yêu cầu của gia đình.
Người này tìm góc khuất rồi tiếp tục live stream trực tiếp nhưng đã bị người thân gia đình phát hiện.
Sau đó người này đã rời khỏi đám tang sau khi bị gia đình tiếp tục yêu cầu cất máy.
Theo người thân của chị L cho biết, việc các TikToker, YouTuber quay chụp tại đám tang có thể sẽ đưa thông tin sai lệch nên gia đình mới yêu cầu những người này dừng lại.
Trước đây cũng đã có nhiều vụ việc tương tự xảy ra.
Bất chấp dư luận, một bộ phận không nhỏ YouTuber, TikToker chuyên đi livestream đám tang, tai nạn, bịa chuyện để quay clip đăng lên các nền tảng mạng xã hội, câu view, kiếm tiền đầy phản cảm.
Trước đó vào cuối tháng 9 năm 2021, ca sĩ Phi Nhung qua đời.
Sau thời gian mắc Covid-19, khi thông tin đám tang của cố nghệ sĩ vừa lan truyền trên mạng xã hội, nhiều YouTuber, TikToker bắt đầu truy lùng địa chỉ tổ chức tang lễ.
Chỉ khoảng một giờ sau, hơn 10 người đã có mặt tại nhà riêng của giọng ca Bông Điên Điển ở phường 26 quận Bình Thạnh để live stream, phát trực tiếp.
Nhiều clip quay về tư gia của cố nghệ sĩ sau một đêm đều có lượt xem từ vài trăm nghìn đến cả triệu lượt view, lượt xem.
Ngày hôm sau, con hẻm dẫn vào nơi làm lễ tang nghệ sĩ Phi Nhung chật.
Cứng YouTuber đứng chĩa máy ghi hình, họ quay bất cứ ai vào viếng đám tang, từ người hâm mộ, họ hàng đến giới nghệ sĩ.
Nhiều youtuber khác thì cầm điện thoại đi khắp các con hẻm gần đó tìm người địa phương để hỏi về đời tư của cố nghệ sĩ.
Một người dân sống cách nhà ca sĩ Phi Nhung 200 m cho biết, thời điểm đó có hơn 50 YouTuber đến quay phim đám tang.
Ngoài việc phát sóng trực tiếp người đến viếng, họ còn đăng nhiều câu chuyện đời tư của nữ nghệ sĩ lên mạng khi chưa được gia đình cho phép.
Bức xúc vụ việc.
Ca sĩ Phi Nhung phải nhờ công an phường 26 quận Bình Thạnh đến để giải tán và mời một số người về phường làm việc.
Tuy nhiên những người này không từ bỏ mà lén lút ghi hình bằng cách vào quán cà phê, nhà dân bên cạnh để zoom máy ghi hình, đăng clip kiếm tiền.
Tương tự, ngày 5 tháng 3 năm 2023, thông tin nghệ sĩ Vũ Linh qua đời cũng vừa được công bố khoảng 30 phút sau.
Nhà riêng của ông Hoàng Cải Lương trên đường Đoàn Thị Điểm, quận Phú Nhuận đã có hơn 20 YouTuber, TikToker đến ghi hình.
Mọi khâu dựng rạp, tẩm liệm, người đến viếng.
Đều được họ live stream triệt để.
Theo thời gian tổ chức lễ tang, có khoảng 200 YouTuber, TikToker cắm chốt cả ngày lẫn đêm đứng ghi hình.
Đường Đoàn Thị Điểm và các quán cà phê tại khu vực luôn chật cứng người live stream.
Công an quận Phú Nhuận phải có mặt căng dây dọc vỉa hè, đề nghị các quán cà phê tại khu vực tạm đóng cửa để giải tán YouTuber.
Tuy nhiên, biện pháp trên cũng không giải quyết được phần nào vì lượng youtuber từ các tỉnh khác đổ về ngày càng đông.
5 ngày sau, thi hài nghệ sĩ Vũ Linh được đưa đi an táng tại Hoa viên Nghĩa Trang Bình Dương.
Mọi việc mới tạm chấm dứt.
Lúc này, đội ngũ livestream tiếp tục đổ dồn về nơi an nghỉ của nghệ sĩ Vũ Linh, cắm chốt ghi hình dòng dã suốt 3 tháng.
Công đoạn xây mộ, người đến cúng viếng được YouTuber quay cặn kẽ để kiếm tiền.
Đồng thời khi nội bộ gia đình cố nghệ sĩ Vũ Linh xảy ra mâu thuẫn chuyện thừa kế tài sản.
Các YouTuber, TikToker lại được dịp làm thêm hàng nghìn clip xoáy vào con cháu anh em của ông Hoàng Cải Lương để kiếm tiền mà đến nay chưa có hồi kết.
Thậm chí là nhóm YouTuber còn quay lại nhà riêng của nghệ sĩ Vũ Linh trên đường Đoàn Thị Điểm.
Họ cắm chốt cả ngày lẫn đêm để quay clip.
Con cháu của cố nghệ sĩ mỗi khi xuất hiện bên ngoài cánh cửa đều được nhóm này săn đón ghi hình.
Đây là hai trong số nhiều đám tang của nghệ sĩ bị YouTuber, TikToker bủa vây ghi hình.
Thậm chí là người thân của các nghệ sĩ mất.
Nhóm này cũng tụ tập ghi hình bất chấp trước nỗi đau gia đình.
Một số youtuber chia sẻ dù biết ghi hình đám tang rất phản cảm.
Nhưng họ vẫn làm vì nhiều người tò mò muốn xem.
Lượt xem càng cao thì có càng nhiều tiền.
Những chủ đề gây tranh cãi, họ có thể đăng thông tin, đặt tựa đề giật gân đánh lừa người xem để câu view.
Không chỉ dừng lại ở việc ghi lại những khoảnh khắc.
Nhiều YouTuber, TikToker còn cố tình đăng lên mạng xã hội với những tiêu đề câu view sai sự thật.
Những hành động xấu xí này đã gây bức xúc lớn trong dư luận.
Vì đây không phải là lần đầu.
Nhiều người cho rằng trong đám tang, người hâm mộ yêu quý nghệ sĩ.
Cũng có thể ghi lại khoảnh khắc cuối cùng của người nghệ sĩ mình yêu quý.
Tuy nhiên, hành động này nên đúng mực và thể hiện sự tôn trọng với những người xung quanh cũng như người đã khuất.
Dư luận cho rằng ngoài việc người xem cần mạnh tay tẩy chay các video clip như vậy.
Thì cần có chế tài nghiêm khắc với những hành vi này.
Bất cứ mạng xã hội nào cũng không khuyến khích người dùng đăng tải những nội dung mang tính phản cảm.
Câu view thiếu đạo đức, tiêu chuẩn cộng đồng.
Của YouTube nêu rõ, không cho phép đăng nội dung câu kéo lừa đảo.
Hoặc các nội dung lừa gạt khác nhằm lợi dụng cộng đồng YouTube.
Nền tảng TikTok cũng đưa nhiều tiêu chuẩn cộng đồng đối với người sử dụng.
Theo đó, không cho phép những nội dung có thể hủy hoại tính toàn diện và chân thực của người dùng.
TikTok cho biết sẽ xóa những nội dung và tài khoản liên quan đến spam.
Hay là thúc đẩy các tương tác giả tạo, mạo danh hoặc thông tin sai lệch gây thiệt hại.
Còn Facebook cũng có tiêu chuẩn cộng đồng.
Chỉ ra những gì có thể và không thể chia sẻ trên nền tảng.
Trong đó nhấn mạnh hoạt động tuyên truyền khủng bố toàn cầu.
Nội dung bạo lực và phản cảm sẽ bị gỡ bỏ khỏi nền tảng Facebook.
Tuy nhiên, vì nhiều lý do, các trang mạng xã hội vẫn không kiểm soát hết những gì mà họ cam kết.
Và cuối cùng tất cả vẫn tùy thuộc vào lương tâm của người tạo ra nội dung trên mạng.
Những năm trở lại đây, TikToker, YouTuber đã trở thành nghề.
Mang tính cạnh tranh đối với nhiều người ở mọi lứa tuổi, mọi tầng lớp.
Chính là bởi việc kiếm tiền, tăng thu nhập quá dễ so với các nghề khác.
Bên cạnh những TikToker, YouTuber phát triển kênh theo cách bền vững.
Tạo giá trị nội dung tích cực thì rất nhiều người bất chấp mọi thứ để được nổi tiếng.
Điều này khiến cho TikToker, YouTuber trở thành vấn nạn.
Ảnh hưởng trực tiếp đến nhiều người và ảnh hưởng sâu xa đến xã hội.
Theo luật sư Đào Thị Bích Liên, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay pháp luật không cấm việc cá nhân live stream.
Tuy nhiên, việc live stream đám tang nếu không được gia đình người mất cho phép.
Mà gây ảnh hưởng đến đời sống riêng tư, bí mật cá nhân.
Bí mật hình ảnh của gia đình người mất thì đây cũng là hành vi vi phạm pháp luật.
Căn cứ vào quy định của pháp luật, người xâm phạm quyền riêng tư của người khác.
Tùy vào từng tính chất mức độ vi phạm cũng như hậu quả và đối tượng bị xâm phạm.
Mà người vi phạm sẽ chịu các hình thức xử phạt khác nhau.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình hôm nay của chúng tôi.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi cập nhật.
Và gửi đến quý vị trong những video tiếp theo.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.